Thích lợn nhiều mỡ. Trung Quốc là thị trường chính của thịt lợn Mỹ do các nhà nhập khẩu Trung Quốc mua các phần của lợn mà người tiêu dùng các nước khác ít đụng đến như chân giò, móng và các phần nội tạng. Năm
Năm 2017, nông dân Mỹ đã xuất khẩu 1,1 tỷ đô la Mỹ các sản phẩm thịt lợn sang Trung Quốc và Hồng Kông, đưa thị trường này trở thành thị trường lớn thứ ba của Mỹ về giá trị.
Nhu cầu thịt lợn từ những quốc gia đông dân như Trung Quốc đã thúc đẩy không chỉ ngành chăn nuôi lợn ở Mỹ mà cả ở trên khắp thế giới.
Khu vực EU, Nam Mỹ là những khu vực có nền công nghiệp chăn nuôi lợn phát triển nhất thế giới.
Nhờ có sự tham gia của máy móc, công nghệ hiện đại mà những nước này có chi phí sản xuất rất thấp.
Những nước có chi phí sản xuất thấp nhất như Brazil, Canada, tiếp theo những nước chi phí sản xuất trung bình như Tây Ban Nha, Đan Mạch, Pháp, Ireland, Đức, Thụy Điển, Hà Lan.
Còn Hungary và Anh là nước có mức chi phí cao nhất.
Một đặc điểm quan trọng mang tính ưu việt của chăn nuôi lợn là thời gian chăn thả ngắn, sức tăng trưởng nhanh và chu kỳ tái sản xuất ngắn.
Tính bình quân một lợn nái trong một năm có thể đẻ trung bình 2,5 đến 3 lứa, mỗi lứa 8 đến 12 con và có thể tạo ra một khối lượng thịt hơi tăng trọng từ 800 đến 1.000 kg đối với giống lợn nội và tới 2.000 kg đối với lợn lai ngoại.
Mức sản xuất và tăng trưởng cao 5 đến 7 lần so với chăn nuôi bò trong cùng điều kiện nuôi dưỡng.
Hơn nữa, tỷ trọng thịt sau giết mổ so với trọng lượng thịt hơi tương đối cao, có thể đạt tới 70 đến 72%, trong khi đó thịt bò chỉ đạt từ 40 đến.
Bên cạnh đó, lợn là loại vật nuôi tiêu tốn ít thức ăn so với tỷ lệ thể trọng và thức ăn có thể tận dụng từ nhiều nguồn phế phụ phẩm, trồng trọt công nghiệp thực phẩm và phụ phẩm sinh hoạt.
Chính vì vậy, trong điều kiện nguồn thức ăn có ít, không ổn định, vẫn có thể phát triển chăn nuôi lợn phân tán theo quy mô nhỏ.